Qua sự việc đáng tiếc xảy ra khiến một học sinh 6 tuổi tử vong tại quận Cầu Giấy.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thành phố Hà Nội vừa ra văn bản yêu cầu các trường có dịch vụ đưa đón học sinh.
Quy định rõ trách nhiệm của từng thành viên.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu thực hiện nghiêm các quy định về bảo đảm an toàn tuyệt đối trong trường học.
Tăng cường biện pháp ngăn chặn, phòng ngừa các yếu tố có nguy cơ gây mất an toàn trường học.
Đối với các trường có tổ chức đưa đón học sinh.
Cần chỉ đạo về nguyên tắc quy trình đón nhận trẻ, học sinh từ gia đình lúc đến trường.
Và trong thời gian học tập tại trường cho đến khi bàn giao cho gia đình, đảm bảo chặt chẽ, rõ trách nhiệm.
Sở Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo các trường có dịch vụ đưa đón trẻ học sinh.
Ra soát xây dựng quy trình, quy định rõ điều kiện, trách nhiệm, nghĩa vụ của từng thành viên tham gia.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn cho học sinh trong suốt quá trình tiếp nhận.
Đưa đến trường, đón về và bàn giao cho gia đình.